Cho cả năm 2017-2018, ước tính tổng số thuế được hoàn và khấu trừ cho các doanh nghiệp sau điều chỉnh lần này lên tới trên 4.700 tỷ đồng. Các doanh nghiệp nước ngoài hoạt động tại Việt Nam phải nộp báo cáo lợi nhuận của công ty mẹ cho cơ quan thuế.
Các doanh nghiệp trong nước đầu tư ra nước ngoài có doanh thu hợp nhất toàn cầu trong kỳ tính thuế từ 18.000 tỷ đồng trở lên cũng phải nộp báo cáo này.
Chỉ số sản xuất của nhiều ngành công nghiệp đang hồi phục, đơn hàng xuất khẩu trong tháng 10, tháng 11 gia tăng so với các tháng trước.
Đây là những tín hiệu tích cực đang tiếp thêm hy vọng chặn đà sụt giảm xuất khẩu của một số ngành có kim ngạch lớn như giày dép.
Kim ngạch 22 tỷ đô la trong năm ngoái, xuất khẩu của ngành da giày, túi xách có tác động rất lớn đến việc hoàn thành chỉ tiêu xuất khẩu chung của nền kinh tế.
Theo Hiệp hội Da giày túi xách, sau khi suy giảm mạnh vào quý 2, từ quý 3 tình hình đơn hàng của các doanh nghiệp trong ngành đã dần hồi phục.
Một số doanh nghiệp đã có đơn hàng sản xuất đến hết năm.
10 tháng qua, xuất khẩu giày dép đạt 13,4 tỷ đô la, giảm 10,3%, trong khi túi xách là 2,55 tỷ đô la, giảm 17,1% so với cùng kỳ.
Theo dự báo của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu thủy sản năm 2020 có thể đạt 8,23 tỷ đô la Mỹ, giảm 4% so với năm trước.
Theo dự báo, giá trị xuất khẩu thủy sản của Việt Nam trong quý tư sẽ đạt khoảng 2,3 tỷ đô la, giảm nhẹ 2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó tôm tăng 9%, đạt 1,1 tỷ đô la, cá tra đạt 365 triệu đô la, các mặt hàng hải sản đạt khoảng 854 triệu đô la.
Hiện bốn thị trường nhập khẩu hàng đầu của thủy sản Việt Nam lần lượt là Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Bên cạnh đó, một số thị trường cũng đang có giá trị xuất khẩu tăng mạnh là Thụy Sĩ, Campuchia, Romania và Anh.
Gỗ và các sản phẩm gỗ hiện có kim ngạch xuất khẩu tăng khá cao so với cùng kỳ năm trước.
Đây là ngành sản xuất có sự phục hồi nhanh khi dịch bệnh COVID-19 lắng xuống.
Gỗ và sản phẩm gỗ hiện đang xếp thứ ba về mức tăng trưởng xuất khẩu.
Hiện có nhiều doanh nghiệp gỗ đã nhận được đơn hàng đến cuối quý 1 và đầu quý 2 năm 2021, cho thấy thị trường xuất khẩu đã dần hồi phục.
Bên cạnh những đơn hàng cũ tạm dừng được khởi động lại thì nhiều doanh nghiệp đã có thêm những đơn hàng mới đến từ nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ.
Giá trị xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ từ Việt Nam năm nay được dự đoán có thể đạt 12,5 tỷ đô la.
Tuy nhiên, ngành gỗ vẫn đang đứng trước nguy cơ phát triển thiếu bền vững khi chống gian lận thương mại vẫn đang là vấn đề sống còn.
Giá cà phê tại thị trường trong nước ít biến động, tuy nhiên, dự báo giá cà phê trong thời gian tới tiếp tục tăng do nguồn cung giảm mạnh.
Giá cà phê trong nước biến động nhẹ ở vài nơi, vẫn duy trì quanh mốc 33 triệu đồng một tấn.
Dự báo thời gian tới, giá cà phê sẽ tiếp tục xu hướng tăng giá bởi thời tiết diễn biến phức tạp ở miền Trung và Tây Nguyên gây thu hẹp nguồn cung.
Cà phê chín muộn do mưa nhiều đẩy thời gian thu hoạch giãn xa hơn.
Bên cạnh đó, dịch COVID-19 trên thế giới tiếp tục phức tạp.
Lệnh giãn cách xã hội ở các nước thúc đẩy nhu cầu sử dụng cà phê tại nhà là yếu tố trợ giá cho cà phê Việt Nam trong ngắn hạn.
Năm 2020 là năm vô cùng khó khăn với du lịch thế giới và Việt Nam.
Theo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, dự kiến cả năm 2020, du lịch Việt Nam sẽ thất thu khoảng 23 tỷ đô la Mỹ.
Con số này được đưa ra khi lượng khách quốc tế ước giảm hơn 80.
Trong nước giảm 50%. Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Sẽ nâng cao năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam, đồng thời tập trung phát triển nguồn nhân lực.
Hạ tầng hàng không, du lịch, tăng cường quảng bá xúc tiến, đổi mới chính sách visa, tăng cường quảng bá bảo vệ phát triển bền vững với môi trường.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.